Chiều ngày 17 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi tiếp ông Takeshi Kasai.
Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO khu vực Tây Thái Bình Dương.
Hai bên đã cùng trao đổi về việc WHO sẽ hỗ trợ tăng cường hệ thống y tế.
Bao gồm chăm sóc sức khỏe ban đầu, hướng tới bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân cho Việt Nam.
Ông Takeshi Kasai đã thông báo một số nội dung báo cáo của WHO về cải cách hệ thống y tế.
Theo hướng mở rộng tiếp cận dịch vụ y tế có chất lượng với chi phí phải chăng cho người dân Việt Nam.
Trong đó, đề xuất với chính phủ Việt Nam về việc hoạch định, cải cách chính sách trong trung và dài hạn.
Một số các lĩnh vực ưu tiên hướng tới đạt được mục tiêu bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao những hỗ trợ của WHO dành cho Việt Nam.
Trong hơn 40 năm qua trên hầu khắp các lĩnh vực y tế.
Việt Nam sẵn sàng tiếp tục hợp tác với WHO trong nhiều lĩnh vực kỹ thuật, chuyên môn của y tế.
Góp phần thực hiện thành công mục tiêu xây dựng hệ thống y tế Việt Nam từng bước hiện đại và hoàn chỉnh.
Đáp ứng nhu cầu người dân về bảo vệ, nâng cao sức khỏe, cải thiện chất lượng cuộc sống.
Cũng như đạt và vượt các chỉ tiêu đặt ra trong chiến lược chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi